Tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tổ chức cuộc họp báo nhanh về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra ở Phong Nha, Kẻ Bàng.
Theo báo cáo của Ban An toàn Giao thông tỉnh Quảng Bình, vào lúc 9 giờ 30 phút sáng nay.
Tại km 21+735 đường Hồ Chí Minh, nhánh Tây thuộc xã Tân Trạch, huyện Bố Trạch.
Một ô tô khách đã lao vào ta lui lật về bên trái đường.
Hậu quả đã khiến 15 người chết, 21 người bị thương.
Đang được cấp cứu tại Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Tại buổi họp báo, ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đề nghị Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới tập trung đội ngũ.
Y bác sĩ, thuốc men để cứu chữa người bị nạn với tinh thần cao nhất.
Đồng thời đề nghị Sở Giao thông Vận tải Quảng Bình thanh tra toàn diện công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Thanh Hoài.
Đơn vị kinh doanh vận tải vận chuyển khách du lịch có xe ô tô chở người bị nạn thảm khốc nói trên. Ngay khi nghe được thông tin thì đồng chí Phó Tướng.
tại buổi họp báo ông quân việt hùng phó chủ tịch chuyên trách ủy ban an toàn giao thông quốc gia
Tiện mà cần phải xem xét nghiêm xử lý một cách nghiêm khắc nhất mà quy định pháp luật đã quy định đối với đơn vị kinh doanh vận tải.
Mà có cái phương tiện gây tai nạn này.
Trước đó, trong chuyến công tác tại miền Trung, Phó Thủ tướng Thường trực.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Trương Hòa Bình đã đến thăm hỏi.
Động viên những người bị thương đang điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.